Được Bộ Chính trị ký ban hành ngày 11 tháng 2 năm 2020 đã có nhiều đột phá trong phát triển năng lượng quốc gia.
Các định hướng như ưu tiên phát triển năng lượng nhanh và bền vững, khuyến khích và tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Để các thành phần kinh tế, đặc biệt là kinh tế tư nhân tham gia phát triển năng lượng.
Kiên quyết loại bỏ mọi biểu hiện bao cấp, độc quyền, cạnh tranh không bình đẳng.
Thiếu minh bạch trong ngành năng lượng cũng đã được nêu rõ.
Nghị quyết đã đưa ra những mục tiêu cụ thể, cung cấp đủ nhu cầu năng lượng trong nước.
Đáp ứng cho các mục tiêu của chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm từ 2021 đến 2030.
Trong đó năng lượng sơ cấp đến năm 2030 đạt khoảng 175 cho đến 195 triệu toe, tấn dầu quy đổi.
Đến năm 2045 đạt khoảng 320 đến 350 triệu toe.
Tổng công suất của các nguồn điện đến năm 2030 đạt khoảng 125 cho đến 130 gigawatt.
Sản lượng điện đạt khoảng 550 cho đến 600 tỷ kwh.
Nghị quyết 55 của Bộ Chính trị được ban hành mới đây ngày 10 tháng 2 năm 2000.
Thì thật sự là có một ý nghĩa rất là to lớn, đặc biệt là rất đúng thời điểm.
Đó là vào năm 2020, khi mà chúng ta cũng đang bước vào năm cuối cùng ở trong cái kế hoạch 5 năm và cả chiến lược 10 năm.
Nhưng đồng thời chúng ta đang chuẩn bị để xây dựng cho cái chiến lược, cái phát triển của đất nước trong cái 10 năm tới.
Nghị quyết khẳng định cần phát triển đồng bộ, hợp lý và đa dạng hóa các loại hình năng lượng, ưu tiên khai thác, sử dụng triệt để và hiệu quả các nguồn năng lượng tái tạo, năng lượng mới, năng lượng sạch, khai thác và sử dụng hợp lý các nguồn năng lượng hóa thạch trong nước, chú trọng mục tiêu bình ổn, điều tiết và yêu cầu dự trữ năng lượng quốc gia, ưu tiên phát triển điện khí, có lộ trình giảm tỷ trọng điện than một cách hợp lý, chủ động nhập khẩu nhiên liệu từ nước ngoài cho các nhà máy điện.
Trong đó đặc biệt lưu ý phát triển nhiệt điện than ở mức hợp lý theo hướng ưu tiên những tổ máy công suất lớn, hiệu suất cao, sử dụng công nghệ tiên tiến hiện đại như công nghệ siêu tới hạn trở lên, bảo đảm thực hiện đầy đủ pháp luật về an toàn môi trường sinh thái, phù hợp với các tiêu chuẩn quốc tế.
Năng lượng là ngành thiết yếu đóng góp quan trọng cho phát triển kinh tế và đời sống. Một điểm nhấn trong nghị quyết số 55 về định hướng chiến lược phát triển năng lượng quốc gia của Việt Nam đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045 của Bộ Chính trị, đó là đẩy mạnh khuyến khích tư nhân tham gia phát triển năng lượng. Đây là chủ trương có ý nghĩa rất lớn trong việc huy động nguồn lực từ khu vực tư nhân tham gia phát triển năng lượng, đặc biệt trong bối cảnh.
Đầu tư vào ngành năng lượng vốn đòi hỏi một lượng vốn khổng lồ, nếu chỉ có nhà nước thì không thể theo kịp nhu cầu phát triển. Và trong lĩnh vực điện năng, hiện đã có khoảng 28% tổng công suất phát đến từ khu vực doanh nghiệp tư nhân, dưới các hình thức đầu tư đa dạng và hiệu quả.
Thì tôi thấy là nó rất kịp thời mà tôi cũng chưa thấy bao giờ mà có một nghị quyết mà nó lại rất cụ thể như như thế này. Với quan điểm của tôi thì góc nhìn doanh nghiệp tôi thấy là nếu mà mình làm như thế này thì cái ngành năng lượng tái tạo nói riêng và năng lượng nói chung của Việt Nam nó sẽ phát triển rất là tốt.
Khẳng định chủ trương hết sức có ý nghĩa của Nghị quyết 55 đối với sự phát triển kinh tế tư nhân trong lĩnh vực năng lượng, song cũng có những lo ngại khi khối doanh nghiệp tư nhân tham gia vào các dự án một cách mạnh mẽ thì cần có kế hoạch đầy đủ để.
Tránh bị lặp lại tình trạng không thể giải tỏa được công suất do thiếu lưới truyền tải.
Tư nhân là người ta vẫn đầu tư rất là nhiều các cái nhà máy điện về mặt trời, điện gió, nhưng nó vướng phải cái việc là về truyền tải. Thế thì cái nghị quyết 55 ra rồi là như vậy là xóa bỏ mọi cái độc quyền.
Thứ hai nữa là phá bỏ các cái rào cản bất hợp lý và cho phép xã hội hóa cái việc đầu tư các cái đường truyền tải. Thì phải nói đây là một cái tín hiệu rất là mừng.
mở cửa cho tư nhân
Cho tư nhân vào đầu tư một phần trong cái lưới truyền tải thì tôi nghĩ rằng là sẽ xác định được cái ranh giới đâu là cái phần độc quyền nhà nước để đảm bảo an ninh năng lượng quốc gia.
Nghị quyết 55 tiếp tục mở ra những cơ hội mới, to lớn và tiềm năng cho khu vực tư nhân trong tham gia phát triển năng lượng thời gian tới.
Nghị quyết 55 đã nêu rõ các định hướng quan trọng, nguyên tắc mục tiêu để tiếp tục xóa bỏ rào cản, tạo môi trường thuận lợi, minh bạch và thông thoáng cho tất cả các ngành kinh tế, nhất là khu vực tư nhân, tham gia các lĩnh vực tiềm năng nói chung và năng lượng nói riêng.
Nghị quyết 55 của Bộ Chính trị đã mở ra những cái cánh cửa mới và nó cho phép chúng ta hoàn toàn có thể tin tưởng vào những cái nguồn lực xã hội với những cái cơ chế chính sách mới, kể cả khung khổ luật pháp.
Không phải chỉ luật điện lực.
không phải chỉ luật địa lực
Và năng lượng tiết kiệm hiệu quả, luật dầu khí, mà còn thậm chí cả những cái khung khổ luật pháp mới như là luật về năng lượng tái tạo cũng đã được dự trù ở trong cái tinh thần của cái nghị quyết của Bộ Chính trị để định hướng cho cái công tác phát triển năng lượng cũng như về đảm bảo an ninh năng lượng quốc gia của chúng ta sắp tới.
Cơ cấu lại, đổi mới và nâng cao hiệu quả hoạt động của các doanh nghiệp nhà nước phải song song với việc khuyến khích kinh tế tư nhân tham gia xã hội hóa phát triển năng lượng.
Có như vậy mới cung cấp đủ nhu cầu năng lượng trong nước, đáp ứng cho các mục tiêu đến năm 2030, tổng công suất của các nguồn điện đạt khoảng 125 cho đến 130 gigawatt, sản lượng điện đạt khoảng 550 cho đến 600 tỷ kWh.